Tại Thừa Thiên Huế, hơn 1.200 hecta sắn vừa gieo trồng bị mắc bệnh khảm lá sắn, buộc phải nhổ bỏ để tiêu hủy.
Nguyên nhân là do người dân sử dụng nguồn gốc không tốt đã bị bệnh hoặc là đang ủ bệnh từ vụ trước để gieo trồng.
Diện tích xuất hiện bệnh khảm lá sắn tập trung ở hai huyện Hương Trà và Phong Điền.
Loại bệnh này làm cho rễ cây kém phát triển, từ đó sắn không có củ, ảnh hưởng lớn đến năng suất cây trồng.
Đây là loại bệnh chưa có thuốc đặc trị.
Trước tình hình này, Ubnd tỉnh đã chỉ đạo các địa phương giả soát, thống kê các diện tích đang bị bệnh để nhổ bỏ, tiêu hủy.
Đối với các địa phương chưa phát hiện bệnh thì cần theo dõi thường xuyên, không được chủ quan.
Cần kiểm tra nghiêm ngặt nguồn giống trước khi đưa vào gieo trồng.
Đồng thời, Ủy ban nhân dân tỉnh chỉ đạo các địa phương nghiên cứu, vận dụng chính sách để hỗ trợ cho người trồng sắn.